Chiều ngày 25 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam.
Dự hội nghị thượng đỉnh CEO ASEAN Hàn Quốc.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng nhấn mạnh với vai trò Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với các nước ASEAN, Việt Nam chào đón các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đi theo hướng chính sách hướng Nam mới để tiến đến và cùng hợp tác.
Cùng thành công với ASEAN.
Hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp có sự tham gia của hơn 500 lãnh đạo.
Các doanh nghiệp lớn của Hàn Quốc và các nước ASEAN.
Thảo luận các phương án hợp tác nhằm tăng trưởng đổi mới và vai trò của ASEAN.
Trước sự thay đổi của môi trường thương mại toàn cầu.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh, phát triển bền vững.
Kết nối toàn diện là ưu tiên cao của ASEAN.
Thủ tướng khẳng định các chính phủ tạo điều kiện tối đa.
Hỗ trợ doanh nghiệp kết nối phát huy sáng tạo với nhiều ý tưởng mới.
Để hiện thực hóa kế hoạch kinh doanh trong thị trường ASEAN 630 triệu dân.
Quy mô GDP năm ngoái gần 3.000 tỷ đô la Mỹ, là nền kinh tế thứ ba tại châu Á.
Và thứ năm trên thế giới.
Thủ tướng mong các doanh nghiệp hợp tác với các chính phủ.
Trong phát huy các thành tiệu khoa học công nghệ để tạo bứt phá trong phát triển.
Thủ tướng cho rằng chính sách hướng Nam mới do Tổng thống Hàn Quốc khởi xướng.
Là sự đồng điệu với ý tưởng về cộng đồng ASEAN Hàn Quốc.
Kết nối tương lai sẽ góp phần nâng tầm quan hệ hai bên.
Hàn Quốc sẽ sát cánh cùng ASEAN xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Hướng tới mục tiêu chung là hòa bình, thịnh vượng ở Đông Á.
Theo đó, Thủ tướng tin rằng hai bên sẽ hợp tác thành công.
Đưa kim ngạch thương mại từ 160 tỷ đô la Mỹ năm ngoái tăng lên đạt 200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Trong đó riêng kim ngạch Việt Nam Hàn Quốc năm nay đạt gần 67 tỷ đô la Mỹ.
bằng trên 40% kim ngạch của ASEAN.
Năm 2020, Việt Nam Hàn Quốc đang phấn đấu đạt con số 100 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại song phương.
Chiếm 50% kim ngạch ASEAN Hàn Quốc.
việt nam có chín dự án của hàn quốc

Đã đầu tư thành công, trong đó có nhiều doanh nghiệp công nghệ như Samsung.
Thủ tướng đề nghị các lãnh đạo cấp cao doanh nghiệp chủ động thích ứng, linh hoạt, sáng tạo.
Bởi đây là nền tảng cho thành công trong tình hình kinh tế thế giới biến động khó lường.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Hàn Quốc đứng top 5 trong công nghệ thông tin trên toàn cầu.
Cần tăng cường đầu tư vào ASEAN, mong muốn thấy nhiều hơn nữa doanh nghiệp hai bên.
Đầu tư vào phát triển công nghệ thân thiện với môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Là Chủ tịch ASEAN năm 2020, cùng với các nước ASEAN, Việt Nam chào đón các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đi theo chính sách hướng Nam mới để tiến đến và cùng hợp tác và cùng thành công với ASEAN.
Một cộng đồng hòa bình, thân thiện, cởi mở và năng động.
Việt Nam đã tăng rất nhiều bậc về môi trường đầu tư kinh doanh.
Việt Nam đã tăng nhiều mặt trong đổi mới sáng tạo.
Đã được các tổ chức quốc tế ghi nhận. Việt Nam tiếp tục đổi mới hơn nữa để tạo thuận lợi hơn nữa.
Cho mọi người, mọi nhà, mọi doanh nghiệp tiếp tục thành công ở môi trường mới tốt đẹp của Việt Nam.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm gian hàng Việt Nam tại triển lãm Hàn Quốc ASEAN Invest.
Một sự kiện xúc tiến thương mại quy mô lớn trong khuôn khổ hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Tại thành phố Busan. Triển lãm có sự tham gia của các gian hàng đến từ các nước thành viên ASEAN và Hàn Quốc.
Với phần trình diễn của những công nghệ tiên tiến, hiện đại hàng đầu thế giới và khu vực.
Tại triển lãm, các doanh nghiệp, nhà đầu tư cũng trao đổi, tìm hiểu cơ hội và ký kết các hợp đồng hợp tác kinh doanh.